Bắt đầu từ chiều nay thì bão số 6 có nhiều khả năng sẽ giảm dần cường độ.
Đây là thông tin được Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đưa ra trong cuộc họp ứng phó với bão số 6.
Theo cơ quan chức năng, trước mắt cần đặc biệt lưu ý ảnh hưởng của gió mạnh trên biển.
Trong vòng từ 24 cho tới 48 giờ tới ở khu vực Bắc Biển Đông, nhất là khu vực biển Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Các cơ quan chức năng cũng cần tiếp tục theo dõi tình hình ba tàu cá đang neo đậu tại đảo Đá Lồi Hoàng Sa.
Để triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu và các phương án ứng phó bão số 6 khi có tình huống xảy ra.